Hôm nay là buổi học đầu tiên của năm nay. Có rất nhiều tình cảm và sự phấn khích đối với thầy Thomas trong các khóa học như thế này.
Hàng năm, có khoảng 94.000 học viên của 140 nước cũng theo học tại đây.
Giáo sư Thomas từng có 20 năm làm trưởng khoa truyền thông và nghe nhìn, đồng thời cũng chính là chủ tịch Tổ chức Truyền thông châu Âu.
Về hình ảnh Thomas như một người thầy giảng dạy trong lĩnh vực truyền thông, và tôi học được rất nhiều từ cách tiếp cận hay là cách tương tác với học viên cũng như phương pháp giảng dạy của Thomas.
Một điều quan trọng là về Thomas giống như một quyển từ điển về truyền thông vậy.
Thomas đưa ra rất nhiều các kiến thức kinh điển cũng như là những thông tin cập nhật trong lĩnh vực truyền thông.
Giáo sư tiến sĩ Thomas Bauer là nhà khoa học nghiên cứu về lý thuyết truyền thông cũng như là giảng dạy và đào tạo truyền thông.
Ông được biết đến trong cộng đồng khoa học quốc tế cũng như trong giới các nhà giáo dục và các cơ sở giáo dục truyền thông như là một chuyên gia lĩnh vực năng lực truyền thông tại Đại học Tổng hợp Viên.
Là chủ tịch của Hiệp hội Truyền thông châu Âu nên giáo sư tiến sĩ Thomas rất dễ dàng kết nối với các chuyên gia hàng đầu của các nước trong hiệp hội cùng tham dự vào các khóa đào tạo như thế này.
Tôi rất hạnh phúc khi được giảng dạy với các học viên của Việt Nam. Đây là lần thứ ba đoàn học viên của Học viện Báo chí và Tuyên truyền sang học tập tại Đại học Tổng hợp Viên.
Chương trình này được thực hiện theo dự án hợp tác đào tạo giữa hai trường.

Chúng tôi cũng nhiều lần sang Việt Nam tham gia các khóa đào tạo và tổ chức hội thảo báo chí quốc tế tại Hà Nội.
Chúng tôi không chỉ hợp tác với nhau trong công việc, chúng tôi còn có các mối quan hệ đồng nghiệp rất thân thiết.
Chúng tôi cùng làm việc để giúp mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn.
Chúng tôi làm việc cùng nhau cũng như những người trong gia đình.
Ngoài các buổi học trên lớp, các học viên còn được giáo sư Thomas đưa đến các báo, đài để thực tập và học hỏi kinh nghiệm với các đồng nghiệp.
Những tiếng cười sảng khoái luôn tràn ngập mỗi khi được tiếp xúc với học viên Việt Nam.
Các học viên Việt Nam như đã đem lại cho ông một nguồn cảm hứng mới lạ và mãnh liệt hơn.
APA là hãng thông tấn lớn nhất ở Áo.
Hôm nay là buổi đi thực tế, học hỏi kinh nghiệm của các đồng nghiệp.
Môi trường mạng đã tác động sâu rộng đến phương pháp truyền tin trong những năm gần đây.
Truyền thông nói chung và báo chí nói riêng đã phải thay đổi cơ bản để phù hợp với xu hướng của thời đại.

Hoạt động đa phương tiện và tích hợp các chức năng là xu thế của các cơ quan báo chí.
Hãng thông tấn của chúng tôi đã cung cấp tin tức cho 30 tờ báo ở Áo và châu Âu.
Năm năm qua, chúng tôi thường tập trung ảnh đăng trên các trang tin sao cho hấp dẫn hơn.
Tuy nhiên, trong 3 năm trở lại đây, khi mà các trang mạng xuất hiện ngày càng nhiều các video.
Để bắt kịp xu thế thay đổi của thị trường, chúng tôi đã tổ chức thêm một bộ phận sản xuất video.
Hiện nay, hoạt động mạnh nhất của chúng tôi là sản xuất các video.
chỉ có thể đặt ra một bộ phận sản xuất video
Chỉ có thể đặt mình vào vị trí của khách hàng.
Cái họ luôn mong muốn tìm kiếm chính là sự chia sẻ các video trên mọi phương tiện mà họ có.
Vì vậy, chúng tôi cần phải đa dạng hóa các hình thức đưa tin.
Kể cả cho báo in, cho phát thanh và cả video cho báo mạng và truyền hình.
Đã lâu, trưa nay giáo sư mới tranh thủ về với ngôi nhà bé nhỏ của mình.
Thường giáo sư phải làm việc đến 10 hoặc 12 giờ một ngày khi có những khóa học của Việt Nam sang.
Niềm yêu thích tình cảm của người Việt Nam làm ông say mê.
Không gì hạnh phúc khi được chìm đắm trong những cảm hứng đam mê với công việc.
Niềm đam mê với công việc và những tình cảm trong sáng, nồng nàn với bạn bè sẽ mãi là những nụ hoa tinh khiết dành cho cuộc đời.
Vừa là bạn vừa là đồng nghiệp, bạn giáo sư Thomas mới từ Hy Lạp sang cùng giảng dạy tại khóa học này.
Truyền được cảm hứng từ mình sang người khác để làm cho công việc và cuộc sống tốt hơn bao giờ cũng mang lại ý nghĩa đẹp nhất cho mỗi người.
Tôi quen biết giáo sư Thomas cách đây 20 năm.
Ông ấy là một trong số ít người nhìn nhận truyền thông là một lĩnh vực khoa học.
Truyền thông ngày càng đến gần tới điểm hội tụ các ngành khoa học.
trong các công trình nghiên cứu của ông ấy
Ông có rất nhiều những luận điểm mới, những tìm tòi phát hiện mới.
Các công trình lý thuyết và phương pháp luận của ông bao gồm rất nhiều định hình bởi một nghiên cứu cơ bản.
Thomas đã xây dựng một mạng lưới quốc tế về hợp tác khoa học và học thuật.
Phát triển các nghiên cứu và dự án về văn hóa truyền thông và các nghiên cứu năng lực truyền thông.
Tại khoa truyền thông Đại học Viên và các đại học Nam Mỹ và châu Á.
Một trong những kết quả của sự nỗ lực đó là tạo ra sự trao đổi.
Giữa các phương tiện đa văn hóa và sự thay đổi truyền thông.
Cũng như sự phát triển văn hóa của truyền thông.
Trong đó ông có những luận đề nhằm thiết lập các khoa chuyên ngành truyền thông.
Để nó trở thành một phần của thị trường truyền thông.
Sự hợp tác giữa khoa truyền thông văn hóa của Đại học Tổng hợp Viên.
Với Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã được thực hiện trong nhiều năm nay.
Đây là trung tâm đào tạo báo chí hàng đầu tại Việt Nam.

hiện tại nhà trường đào tạo hai mươi chín chuyên ngành bậc đại học mười ba chuyên ngành bậc cao học
Hai chuyên ngành đào tạo tiến sĩ, hàng năm học viện tuyển sinh gần 1.800 sinh viên.
Một buổi lễ trao bằng tiến sĩ danh dự cho các đồng nghiệp của khoa truyền thông.
Của Đại học Tổng hợp viên tại Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Cùng với các hoạt động đào tạo, nghiên cứu, nhà trường còn tổ chức các buổi hội thảo quốc tế.
Về báo chí và truyền thông trong thời đại công nghệ số.
Có rất nhiều các bài tham luận có giá trị lý luận truyền thông rất sâu sắc của các học giả đến từ các nước.
Đó là các vấn đề về những thay đổi mang tính cấu trúc trong truyền thông công cộng, báo chí trong môi trường truyền thông số.
Xã hội Việt Nam đang thay đổi rất nhanh. Có rất nhiều những quan điểm mới về báo chí và truyền thông.
Tôi đã nhìn thấy cách mà các nhà báo cố gắng truyền tải thông điệp đến mọi người.
Chúng tôi thấy vai trò của truyền thông ngày càng lớn và đang trở thành một lĩnh vực khoa học xã hội.
Sự hợp tác không chỉ là những hoạt động giảng dạy mà còn là những trao đổi về học thuật.
Phát triển dự án nâng cao năng lực lãnh đạo truyền thông trong một thế giới mà con người ngày càng tự do hơn trong phát ngôn của mình trên các diễn đàn xã hội. research project on social media in national context, which is really interesting.
Điều đó đòi hỏi nhiều đến tri thức để con người vừa nâng cao được tính tự do, nhưng đồng thời cũng phải nâng cao tính trách nhiệm xã hội trong hoạt động truyền thông. To do a comparative study between Vietnam, the use of social media in the Vietnam.
Rời Việt Nam về nước, giáo sư Thomas lại bắt tay vào việc chuẩn bị cho những lớp học từ Việt Nam sang.
Sự thân thiết như anh em trong gia đình, như một mạch ngầm thấm sâu và lay động trái tim của Thomas.
Ông như vô tình tìm thấy một điều gì thật thiêng liêng đã quên bấy lâu nay.
Trong cuộc hành trình của con người, không phải bao giờ trong hành trang cũng giữ được tất cả.
Có những cái phải bỏ đi để rồi lại phải tìm kiếm.
Có rất nhiều điều mới lạ trong sự cảm nhận của mỗi người khi tham gia các khóa học này.
Không gian văn hóa.
Con người và.
Các nền văn minh rất khác biệt giữa phương Đông và phương Tây.
Em cũng rất là ấn tượng với cái cách thầy làm việc.
Cực kỳ là nhiệt huyết, cực kỳ là chân thành, cực kỳ là nhiệt tình.
Và không bao giờ quan trọng là mình đang ở đâu.
Mà miễn là mình có thể xông xáo, mình làm được việc và thầy sẵn sàng.
Thầy nhảy vào để thầy làm việc đó.
Chứ không câu nệ rằng là mình có nên hay không nên.
Mỗi khi kết thúc khóa học.
giáo sư thomas lại bắt tay vào việc
Thường tổ chức hội thảo về truyền thông.
Hội thảo lần này được tổ chức tại hội trường của Đại học Tổng hợp Viên.
Chủ đề chính của hội thảo lần này là tập trung vào những vấn đề truyền thông trong môi trường mạng. Make sure they smoke.
Sự thay đổi của báo chí trong môi trường mạng.
Diện mạo nền báo chí đang thay đổi như thế nào?
và các phương pháp trong đào tạo báo chí hiện nay.
Vai trò của các nhà nghiên cứu trong đổi mới cơ sở lý luận báo chí.
Chúng ta phải đặt ra những mục tiêu và tiến hành nghiên cứu.
Muốn nắm bắt được cơ hội, chúng ta phải tăng cường hợp tác. I'm still try to.
Nhiều năm qua, ông Thomas đã tổ chức thực hiện hợp tác đào tạo truyền thông.
Với các nước châu Mỹ và châu Á, trong đó có Việt Nam.
Chúng ta cần sự hợp tác sâu rộng hơn và thực hiện các chương trình nghiên cứu song song với đào tạo.
Ở các cấp học khác nhau, từ đại học lên cao học và tiến sĩ.
Chúng ta cũng cần thiết lập những phương tiện kết nối để thực hiện trao đổi.
Học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Chúng ta phải tăng cường hiểu biết hơn nữa.
Để nắm bắt các cơ hội hợp tác nghiên cứu và đào tạo.
Ông Thomas là người đã làm được những điều cơ bản nhất để chúng ta có được một sự phối hợp như ngày nay.
Sau khóa học, chúng tôi theo giáo sư Thomas về nhà.
Thủ đô Viên, nơi nào cũng rất cổ kính.
Ông được biết đến trong cộng đồng khoa học quốc tế.
Cũng như trong giới các nhà giáo dục truyền thông như là một chuyên gia lĩnh vực năng lực truyền thông.
Niềm đam mê cho ta thấy trên nóc tủ của ông còn sưu tầm.
Những chiếc máy ảnh cách đây hơn trăm năm.
Sự hợp tác này được các bạn Việt Nam chủ động kết nối vào năm 2000.
Ngày ấy, một số giáo sư đã thông qua Đại sứ quán của Việt Nam tại Áo để trao đổi chương trình hợp tác này với tôi.
Tôi cảm thấy rất hứng thú và lập luôn kế hoạch để gửi sang Việt Nam.
Phía Việt Nam cũng đã sẵn sàng và mọi thứ kết nối được diễn ra nhanh chóng.
Phía Việt Nam và tôi đã làm việc tích cực trong một thời gian để mọi kế hoạch hợp tác được triển khai.
Chúng tôi cùng tìm hiểu và cùng thúc đẩy để mọi hoạt động đi đến kết quả cụ thể.
Các sự kiện của Hà Nội đã mang đến cơ hội để kết nối khóa học truyền thông với Internet.
Chúng tôi cùng nhau phát triển dự án truyền thông xã hội ở Việt Nam.
Điều này thật sự thú vị khi so sánh việc sử dụng truyền thông xã hội của Việt Nam với các nước như Áo hay là Đức.
Tôi hy vọng dự án phát triển truyền thông sẽ có một bước thay đổi lớn khi Việt Nam ứng dụng các công nghệ truyền dẫn từ Vinasat.
Hôm nay là ngày cuối cùng của khóa học.
Những xúc cảm dường như đã hiện lên đậm sâu hơn trong từng ánh mắt.
Tình cảm của người Việt thật sự đã lay động đến trái tim của các giảng viên ở đây.
Giáo sư Thomas là người cảm nhận và bộc lộ rõ hơn ai hết.
Ông thường nói, tình cảm của các bạn nồng nàn như người trong gia đình làm tôi luôn xúc động.
Tôi có thể làm tất cả những gì có thể vì các bạn.
Tôi yêu các bạn như yêu chính anh em của mình.
Tôi tìm thấy điều thiêng liêng tưởng như đã mất.
Chúng tôi hiểu rằng học không phải chỉ ngồi trên lớp, mà học đó là sự va đập văn hóa của những con người khác nền văn hóa với nhau.
Do vậy mà chúng tôi rất mong rằng thầy Thomas cùng ông Weigel, ông trưởng khoa sẽ giúp đỡ Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Và ngành truyền thông ở Việt Nam.
Nói chung được tiếp xúc nhiều với những tri thức mà các ông có.
Đã đến giờ phải lên máy bay về nước.
Ra đưa tiễn chúng tôi không thể không có Thomas.
Một người thầy, một người bạn lớn, một người anh em thân thiết như trong gia đình.
Bích Yến, một Việt kiều ở Áo, là người đứng ra kết nối và tạo nên sự phối hợp trong suốt những năm qua.
Ở cuộc chia tay nào cũng thấy dáng hình chị lặng lẽ đứng nhìn.
Chồng chị cũng là người luôn chia sẻ và sánh vai cùng ông Thomas.
Họ là những cây cầu nối giữa hai quốc gia, hai nền văn hóa.